Ngày 7 tháng 5 năm 1954 đã đi vào lịch sử của dân tộc Việt Nam và thế giới với chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Đó là thắng lợi vĩ đại của nhân dân ta và cũng là thắng lợi.
Chung của tất cả các dân tộc bị áp bức trên thế giới, tạo ra bước ngoặt lịch sử, làm thay đổi cục diện.
Chiến tranh, kết thúc 9 năm trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp, buộc thực dân Pháp phải ký.
Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương.
Mời quý vị cùng gặp gỡ những chiến sĩ Điện Biên Phủ năm xưa và cùng nghe họ kể chuyện về những năm tháng hào hùng nơi chiến trường.
Chúng tôi tìm gặp lại hai trong số rất nhiều chiến sĩ đã chiến đấu quên thân mình trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm nào.
Đó là Đại tá Bạch Ngọc Giáp, nguyên là Trung đội trưởng Đại đội Pháo binh 806, Tiểu đoàn 954, Trung đoàn Pháo binh 45.
Và Đại tá Nguyễn Xuân Mai ở đại đội 677, tiểu đoàn 536, đại đoàn 315.
Lắng nghe họ kể chuyện về những ngày tháng gian khổ ở mảnh đất bom rơi đạn lạc, ta mới thấy hết được ý chí quật cường của người lính quân đội nhân dân Việt Nam.
Đại đội tôi là đại đội pháo binh.
806, trong chiến dịch Hòa Bình, đại đội tôi được trang bị hai khẩu pháo lấy được của địch ở chiến dịch biên giới, cụ thể là đồn Đông Khê.
Và dùng hai khẩu đó đánh địch.
Ở Hòa Bình, khi địch rút chạy khỏi thị xã Hòa Bình.
Cho nên cái trận đó là trận đầu tiên lựu pháo của chúng tôi tham gia chiến đấu đánh đánh giặc Pháp.
Như vậy là đại đội hoàn chỉnh có 4 khẩu pháo lấy được của địch để đánh địch.
Vì đã được tham gia chiến dịch Hòa Bình, cho nên đến chiến dịch Điện Biên.
Và vì đã hoàn toàn trang bị bằng vũ khí của địch nên Bộ Chỉ huy chiến dịch quyết định cho lại tôi là sẽ bắn mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đại đoàn 176 thì có hai trung đoàn vào phía đông Điện Phủ là trung đoàn 174 và trung đoàn 98.
Trung đoàn 174 thì là sát với cụm cứ điểm A1, trung đoàn 98 và sát sát cụm cứ điểm C1.
Chúng tôi có hai đại đội phòng không dã chiến.
Đi cùng hai cái trung đoàn ấy để bảo vệ cái đội hình bao vây của quân ta.
Thì chúng tôi đã, khi chưa mở màn chiến dịch, chúng tôi đã phải chiến đấu rồi.
Khi mà đã giải phóng A1 xong, nhưng mà cái khu và một số cái cứ điểm ở ven sông Nậm Giấm ngay đầu cầu Mường Thanh ấy.
Là đại đoàn 312 đã giải phóng xong và tiến quân sang đấy.
Thì tất cả chúng tôi là không còn ở dưới hầm hào nữa.
Chúng tôi đều lên mặt đất hết, reo vui. Chiến sĩ tôi cứ lao qua cầu Mường Thanh, cứ bắt sống.
Tướng Đờ Cát, bắt sống tướng Đờ Cát.
Đại đội tôi thì bố trí ngay đầu cầu Mường Thanh bên này.
Thì tất cả các thứ nó diễn qua trước mặt.
Ôi giời, mừng rơi nước mắt, phải mừng.
Chúng tôi ôm nhau khóc, nhiều đồng chí khóc, nhớ đến những đồng đội của mình.
Chúng ta, những thế hệ đi sau luôn hiểu rằng.
Chiến thắng Điện Biên Phủ đã trở thành mốc son lịch sử trói lọi.
Là biểu tượng sáng ngời của dân tộc Việt Nam quật cường, bất khuất, thông minh, sáng tạo.
Là niềm tin của các dân tộc bị áp bức trong cuộc đấu tranh vì độc lập tự do.
Những tấm gương chiến đấu dũng cảm của thế hệ thanh niên trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Mãi mãi là phần quan trọng trong hành trang của mỗi chúng ta trên con đường đi tới tương lai.